Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, trong 4 ngày nghỉ lễ bắt đầu từ ngày 1 tháng 9 cho tới ngày 4 tháng.
Toàn quốc xảy ra 79 vụ tai nạn giao thông, làm chết 48 người, bị thương 51 người.
Toàn bộ số vụ tai nạn xảy ra trên đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Thực hiện công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường bộ.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 41.214 trường hợp vi phạm.
Phạt hơn 60 tỷ đồng, tạm giữ 941 xe ô tô, 12.700 xe mô tô, 106 phương tiện khác.
Tước 6.298 giấy phép lái xe các loại.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc thuộc Cục Cảnh sát Giao thông kiểm tra lập biên bản 296 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 1 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe 140 trường hợp, tạm giữ 19 phương tiện.
Vào chiều ngày hôm qua ngày 4 tháng 9, ba chiếc xe ô tô bốc cháy liên hoàn tại bãi đỗ xe của dãy nhà hàng tiệc cưới nằm trên đường 2 tháng 8, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Thông tin ban đầu vào khoảng 13 giờ chiều ngày hôm qua, ô tô 16 chỗ biển số tỉnh Quảng Nam đang đỗ trong bãi giữ xe của nhà hàng tiệc cưới thì bốc cháy ở trước cabin.
Do gặp gió lớn cùng với nắng nóng, ngọn lửa nhanh chóng cháy lan sang xe ô tô 16 chỗ đỗ sát bên cạnh.
Đám cháy được khống chế sau hơn 10 phút.
Tại hiện trường, hai ô tô 16 chỗ bị lửa thiêu rụi trơ khung sắt, một ô tô 5 chỗ đỗ gần đó bị cháy xém. Nguyên nhân của vụ hỏa hoạn đang được làm rõ.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng Phan Văn Trung từ tỉnh Gia Lai đến Đắk Lắk đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản trên 300 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, bước đầu Trung khai nhận do lún sâu vào đánh bạc trên mạng, nợ nần chồng chất.
Với số tiền khoảng 400 triệu đồng cho nên đã nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản để lấy tiền trả nợ.
Khoảng 2 giờ 30 phút ngày 31 tháng 8, phát hiện cửa chính của nhà chị Đỗ Thị Thu Mai tại phường Tân An không khóa cửa nên Trung đã đột nhập vào núp vào tủ quần áo.
Đợi chủ nhà đi vắng rồi trộm cắp tài sản.
Đến khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày, phát hiện chủ nhà đi vắng, Trung đã lên tầng 2 cậy phá khóa tủ, lấy cắp hơn 175 triệu đồng tiền mặt, rất nhiều vàng và đồ trang sức trị giá khoảng 150 triệu đồng.
Tổng giá trị tài sản Trung trộm cắp được là trên 325 triệu đồng.
Đấu tranh mở rộng, Trung khai nhận vào đầu tháng 6 năm 2022 còn đột nhập một nhà dân tại xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột, trộm cắp chiếc máy tính xách tay mang đi cầm cố được gần 7 triệu đồng.
Hẹn nhau qua Zalo tụ tập đua xe trái phép, một nhóm gồm 16 thanh niên vừa bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh phát hiện và ngăn chặn.
Nhận tin báo có một nhóm thanh thiếu niên cùng hàng chục xe mô tô đang tụ tập chạy xe gây rối trật tự công.
Cộng, chạy xe tốc độ cao, biểu diễn nẹp bô xung quanh khu vực đường bờ kênh thủy lợi thuộc ấp Phước Đông, xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Lực lượng công an đã chốt chặn bắt giữ được 16 đối tượng có độ tuổi từ 16 đến 23 cùng 12 chiếc xe mô tô phân khối lớn các loại.
Đã được thay đổi đặc tính, màu sơn, nhãn hiệu và độ pô.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận từ hơn nửa tháng trở lại đây, vào các ngày cuối tuần thường hẹn nhau qua nhóm kín Zalo.
Quy tập từ 15 đến 20 chiếc xe mô tô với 20 đến 30 người tụ tập chạy xe tốc độ cao, biểu diễn quay phim chụp ảnh.
Mỗi lần chạy cùng lúc hai xe mô tô để so kẻ tốc độ, rú ga nẹp bô.
Công an đã lập biên bản tạm giữ 12 xe mô tô và tiếp tục xác minh làm rõ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước vừa xử phạt tổng số tiền 70 triệu đồng đối với nữ tài xế 26 tuổi.
Trú tại huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước khi điều khiển xe ô tô trong tình trạng say xỉn gây tai nạn rồi bỏ chạy.
Đồng thời tước giấy phép lái xe 24 tháng.
Người phụ nữ này bị xử phạt với ba hành vi không đi đúng phần đường gây tai nạn giao thông.
Gây tai nạn giao thông không dừng lại và trong hơi thở có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Vụ việc xảy ra vào chiều ngày 10 tháng 7.
Người phụ nữ này điều khiển ô tô xảy ra va chạm với một xe máy trên tuyến đường liên xã.
Hướng từ thị xã Bình Long đi xã Tân Hưng, huyện Hớn Quản rồi bỏ chạy.
Hậu quả của vụ tai nạn khiến cả hai phương tiện cùng hư hỏng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cảnh sát giao thông công an huyện Hớn Quản.
Cùng các lực lượng phối hợp đã chốt chặn bắt giữ nữ tài xế.
Đêm mùng 3 rạng sáng ngày mùng 4 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát 141 Công an thành phố Hà Nội tiếp tục thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Đấu tranh với tội phạm hình sự cũng như xử lý vi phạm giao thông.
Lực lượng 141 đã truy quét quái xế, bắt giữ nhiều bình khí cười.
Vào lúc 0 giờ sáng ngày 4 tháng 9.
Nhiều đối tượng chở bình bóng cười.
Đi ship cho khách đã bị cảnh sát 141 phát hiện và bắt giữ.
Đối tượng này bị bắt giữ khi đang vận chuyển 4 bình bóng cười.
Và một bọc xác bóng chưa sử dụng trên đường quận Trần Quang Khải, quận Hoàn Kiếm.
Đối tượng khai nhận đang chở 4 bình bóng cười loại 7 kg một bình cho khách.
Trên phố Nghĩa Dũng, quận Hoàn Kiếm sử dụng.
Theo phòng Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Trong đêm mùng 3, rạng sáng ngày mùng 4 tháng 9.
Các tổ cảnh sát 141 đã phát hiện 4 đối tượng có hành vi chạy tốc độ cao.
Lạng lách đánh võng và 4 vụ việc có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Thu giữ 10 bình bóng khí cười và một giấy phép lái xe giả.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố bị can.
Tạ Văn Hùng, chú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Về hành vi tổ chức đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề.
Và khởi tố 7 đối tượng khác trong đường dây về hành vi đánh bạc.
Qua công tác nắm tình hình và quản lý địa bàn.
Công an huyện Diễn Châu phát hiện tại địa bàn xã Diễn Lâm.
Nổi lên một đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề.
Với nhiều đối tượng tham gia và bằng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Sau một thời gian điều tra, ban chuyên án bắt giữ 8 đối tượng.
Trong đó cầm đầu là Tạ Văn Hùng.
Để qua mắt lực lượng chức năng, các đối tượng liên tục liên lạc với nhau.
Qua ứng dụng mạng xã hội.
Bước đầu, cơ quan điều tra đã chứng minh được số tiền.
Mà các đối tượng dùng để đánh bạc là 500 triệu đồng.
Hiện nay lợi dụng việc người dân dễ dàng mở tài khoản ngân hàng.
Các đối tượng đã sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Để mua bán trái phép thông tin tài khoản.
Trước tình hình trên, lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nhằm nâng cao ý thức cảnh giác của người dân.
Đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp.
Quyết tâm ngăn chặn, xử lý nghiêm.
Các hành vi mua bán trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
Mới đây, qua công tác nắm tình hình.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hưng Yên.
Đã phát hiện trên địa bàn huyện Phù Cừ.
Xảy ra tình trạng một số đối tượng.
Dùng nhiều thủ đoạn rụ rỗ các em học sinh.
Mới được cấp thẻ căn cước công dân.
Đăng ký mở tài khoản tại nhiều ngân hàng thương mại.
Sau đó mua lại.
Tiếp đó các đối tượng bán thông tin của các chủ tài khoản.
Cho các đối tượng khác để thực hiện nhiều hành vi vi phạm pháp luật.
Như tổ chức đánh bạc trên mạng internet.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Và rửa tiền.
Đơn vị đã tiến hành điều tra xác minh.
Làm rõ bốn đối tượng.
Gồm Nguyễn Thị Huệ, Trần Anh Tuấn, Đặng Việt Khánh.
Và Nguyễn Thị Phương Thảo.
Theo tài liệu thu thập được.
Các đối tượng trên đã mua bán trái phép thông tin của.
của gần một trăm hai mươi tài khoản ngân hàng
Do nhiều cá nhân mở tại các ngân hàng thương mại.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương và tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố 4 bị can về tội mua bán trái phép thông tin.
Tài khoản ngân hàng.
Các đối tượng đã lợi dụng sự thiếu hiểu biết.
Của người dân về pháp luật và công nghệ thông tin.
Đã sử dụng rất nhiều các thủ đoạn.
Để dụ dỗ.
Những người có hoàn cảnh.
Đặc biệt là các cháu nhỏ mới 15 tuổi.
Mới được cấp căn cước công dân.
Sử dụng thông tin cá nhân.
Mở tài khoản.
Tại các ngân hàng thương mại.
Sau đó các đối tượng là.
Cung cấp cho các đối tượng.
Thực hiện hành vi như.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Rửa tiền và cho vay lãi nặng.
Qua các app.
Trong thời gian tới, lãnh đạo đơn vị.
Tiếp tục chỉ đạo.
Các đội nghiệp vụ.
Lắm tình hình, phát hiện kịp thời.
Và đấu tranh xử lý nghiêm.
Về các hành vi mua bán trái phép.
Thông tin tài khoản ngân hàng.
Công an tỉnh Hưng Yên khuyến cáo người dân.
Nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tuyệt đối không thực hiện tiếp tay cho kẻ xấu.
Thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán.
Công khai trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Hành vi mua bán thông tin tài khoản ngân hàng.
Có thể bị xử phạt hành chính lên tới 100 triệu đồng.
hoặc có thể bị xử lý về tội hình sự